Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai cho biết đến thời điểm này, địa phương đã chi hơn 320 tỷ đồng hỗ trợ người chăn nuôi bị thiệt hại do dịch tả lợn châu Phi.
Trong khi đó, dịch bệnh nguy hiểm này đang được kéo giảm.
Cụ thể, đến nay toàn tỉnh Đồng Nai có 2.245 cơ sở chăn nuôi lợn bị thiệt hại được nhận kinh phí hỗ trợ với tổng số tiền trên 320 tỷ đồng.
Khoảng 20 ngày trở lại đây, số lượng lợn tiêu hủy do dịch tả lợn châu Phi của Đồng Nai giảm so với trước.
Toàn tỉnh hiện có hơn 5.000 cơ sở chăn nuôi xuất hiện ổ dịch với hơn 420.000 con lợn bị tiêu hủy.
Tại các địa phương, nhiều xã đã công bố hết dịch, trong đó thành phố Biên Hòa và thành phố Long Khánh không phát sinh ổ dịch mới.
Tỉnh Đồng Nai đang tiếp tục đẩy nhanh công tác chi trả hỗ trợ người chăn nuôi bị thiệt hại để họ có điều kiện chuyển đổi ngành nghề.
Bên cạnh đó, quan tâm hỗ trợ các doanh nghiệp chưa để xảy ra dịch bệnh và làm tốt công tác an toàn sinh học trong việc tái đàn.